Sự hy sinh của các cán bộ chiến sĩ tại Đoàn Kinh tế Quốc phòng 337 do sạt lở đất vừa qua là mất mát không gì bù đắp được.
Để lại niềm tiếc thương vô hạn không chỉ đối với gia đình, người thân mà cả cán bộ chiến sĩ toàn quân và nhân dân cả nước.
Các anh mãi ra đi vì bình yên cuộc sống của nhân dân.
Trên trận tuyến cam go không ai chùn chân bước, chỉ biết xông pha vì nước, vì dân trọn nghĩa, vẹn tình.
Cán bộ chiến sĩ của đoàn 337 đã nằm xuống, nhưng hình ảnh, tình cảm của các anh vẫn vẹn nguyên trong trái tim mỗi người dân.
Các anh đã gặp trong mỗi chặng đường có bước chân anh qua.
Đêm 17 tháng 10 năm 2020, dưới trời mưa nghiêng núi nghiêng rừng, sau một ngày hành quân giúp dân khắc phục thiệt hại do mưa lũ.
Về đến đơn vị, các anh chỉ vừa nằm ngả lưng thì một phần quả núi phía sau doanh trại đột ngột đổ xuống, vùi lấp 22 cán bộ chiến sĩ.
Trong số đó có những chiến sĩ tuổi mới đôi mươi.
Người phụ nữ này đã khóc cạn nước mắt khi ngóng đợi tin con, rồi lại xót xa đến quặn mình khi nghe tiếng đất đá vẫn tiếp tục lở xuống nơi con mình nằm xuống.
Những ngày đồng đội đi tìm đồng đội đang nằm lẫn trong ngổn ngang đất đá.
Nhiều chiến sĩ không kìm được nước mắt khi tìm thấy quân tư trang của các anh, các chú vẫn được xếp gọn gàng nằm lẫn giữa lớp lớp bùn đất.
Đồng bào Vân Kiều ở khắp các thôn xã biên giới quanh khu vực đoàn 337 đóng quân cùng chung tâm trạng mong ngóng lo âu.
Ngày thường, những cán bộ chiến sĩ lại về giúp dân địa phương tăng gia sản xuất.
Với người dân nơi đây, cán bộ chiến sĩ đoàn 337 gắn bó như những người thân ruột thịt.
Lo lắng cho bộ đội với dân thôn Cợp, rất lo.
Và bộ đội cũng giúp cho dân là rất nhiều, như họ cho bò này.
Rồi gạo này, mì chính này, đủ loại. Là bộ đội là quan tâm dân thôn Cợp này là nhất.
Thôn Cợp rất đau lòng cho bộ đội chiến sĩ hy sinh cho dân thôn Cợp này.
Tại vì có những chiến sĩ mới rồi có những chiến sĩ là đã gắn kết rất lâu rồi với chi dân rồi.
Có gì khó khăn thì giúp đỡ.
Cho nên chúng tôi là khi nghe tin thì rất chi là khóc.
Chị em bọn tôi với dân này là khóc, rất hoảng sợ và khóc.
Không ngờ là sự việc xảy ra là quá nhanh và quá đột ngột và quá đau thương.
Thương quý những chiến sĩ đã hy sinh và chia sẻ với lực lượng tìm kiếm.
Bà con nhân dân tại thôn Cợp lại chung tay quyên góp lương thực thực phẩm để tiếp tế vận chuyển đến doanh trại của đoàn 337.
Mọi người lặng lẽ làm việc như để kìm nén nỗi đau mất mát.
Và cũng để bày tỏ tình cảm, lòng biết ơn của mình đến những chiến sĩ đã hy sinh.
Chiều ngày 19 tháng 10.
Cuối cùng đưa thi thể các anh về thành phố Đông Hà để đoàn tụ bên gia đình.
Máu chiến sĩ vẫn đổ giữa cuộc sống thời bình.
Những người lính mùa thu này ra đi từ đó không về.
Dòng tên các anh khắc vào núi rừng Trường Sơn hùng vĩ, khắc vào trái tim của đồng đội, đồng bào.